Chỉ trong vòng hơn 3 giờ đồng hồ, tại tỉnh Cao Bằng đã ghi nhận hai trận động đất.
Trận đầu tiên xảy ra vào lúc 8 giờ 18 phút sáng với cường độ 5,4 độ Richter, tâm chấn ở độ sâu 14 km.
Đến 10 giờ 56 phút, một trận động đất khác đã xảy ra tại Trùng Khánh, Cao Bằng với cường độ yếu hơn, độ lớn 3,8 độ Richter, độ sâu tâm chấn 10 km. Theo Viện Vật lý Địa cầu, ở Việt Nam vẫn có thể xảy ra những.

Ở bên trong cho đến khi dừng lắc và thấy an toàn thì đi ra ngoài.
Luôn ý thức rằng có thể mất điện, hệ thống báo cháy, vòi phun nước có thể bật lên bất cứ lúc nào. Không dùng thang máy.
Vâng, chị Khánh Thư này, với việc xảy ra liên tiếp hai trận động đất vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội, nhiều nhà cao tầng đã bị rung lắc nhẹ khiến cho nhiều người hoảng sợ.
Tuy nhiên thì cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân với cường độ như trên thì chúng ta không nên hoảng sợ mà cần bình tĩnh, tránh việc hoảng loạn.
Tập thể.